Tối ngày 18 tháng 1, Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao đã tổ chức chương trình.
Xuân quê hương năm 2020, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Phạm Bình Minh cùng khoảng 1.500 đại biểu kiều bào, đại diện cho hơn 4,5 triệu người Việt Nam.
Ở nước ngoài từ khắp nơi trên thế giới đã về chung vui, sum vầy đón Tết.
Tại chương trình Xuân quê hương 2020, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh khẳng định.
Dù sinh sống ở bất cứ nơi đâu, nhưng chung dòng máu và tình cảm gắn bó với quê hương.
Người Việt Nam ở nước ngoài đã góp phần củng cố và phát triển khối đại đoàn kết dân tộc.
Hưởng ứng và tham gia tích cực các hoạt động kinh tế, chính trị, xã hội của đất nước.
Nhiều doanh nhân kiều bào trở về quê hương làm ăn, hình thành các doanh nghiệp tập đoàn lớn.
Số lượng kiều bào trẻ về Việt Nam lập nghiệp, làm việc tại các doanh nghiệp trong nước tiếp tục tăng.
Năm 2020 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng khi là năm Việt Nam đảm nhiệm trọng trách kép.
Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ 2020-2021.
Để có một năm 2020 tiếp tục thành công, cần có sự đồng tâm, hợp lực của cả hệ thống chính trị.
Và hơn 100 triệu người Việt Nam, trong đó có những người con mang dòng máu Việt.
Đang sinh sống, học tập và làm việc ở nước ngoài.